Theo Ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 18 giờ ngày 10 tháng 7, cả nước không ghi nhận ca mắc mới.
Có thêm 3 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, Bệnh viện Dã chiến Củ Chi và Trung tâm Y tế huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Trong 369 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 350 ca, chiếm 94,9%, số ca còn đang điều trị là 19 ca, chiếm 5,1.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 12.923 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 72 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 12.447 người, cách ly tại nhà, nơi lưu trú 404 người.